Khi bị ngăn chặn, chúng lại đổi địa chỉ IP, đổi tên miền để tiếp tục hoạt động.
Theo các tài xế xe khách, họ được một nhóm người tìm gặp và đưa ra thỏa thuận.
Chỉ cần nhà xe nào đồng ý quảng cáo sẽ được trả 1 triệu đồng một tháng.
Tháng nào trả tiền tháng đấy, đến hẹn lại lên.
Cư dân mạng cho rằng việc các website cờ bạc len lỏi đang giống lên hồi chuông báo động.
Nếu các cơ quan chức năng không vào cuộc ngăn chặn, hậu quả là rất khôn lường.
Cờ bạc là bác thằng bần.
Giờ len lỏi khắp nơi, bao nhiêu người tan ra bại sản vì cờ bạc rồi.
Những người không vững tâm lý, thích đỏ đen sẽ rất nguy hiểm, gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Cờ bạc sản sinh ra nhiều thành phần xấu cho xã hội, gây nguy cơ tiềm ẩn mất an ninh trật tự.
Tôi nghĩ cơ quan chức năng cần ngăn chặn tận gốc, tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Đánh bạc trái phép là hành vi bị.
Cấm theo quy định của luật quảng cáo.
Và trường hợp thực hiện hành vi quảng cáo mà không phải là trên không gian mạng.
Sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính theo quy định tại Nghị định 38 của Chính phủ, có thể lên tới 100 triệu đồng.
Xong, nếu như so với việc chăn dắt các con mồi thì việc xử phạt này không thấm vào đâu.
So với lợi nhuận mà các trang cờ bạc kiếm được.
Bởi đối với người chơi, lúc đầu chỉ chơi cho vui, giải trí.
Nhưng khi càng thua càng hăng máu và sẵn sàng nạp tiền để gỡ gạc, rất nguy hiểm.
Tôi thấy các trang web này đều lấy các tên miền nước ngoài.
Và thường đặt máy chủ ở nước ngoài để tránh sự quản lý của cơ quan chức năng.
Cái thứ hai nữa là dễ gây chú ý cho người chơi khi lần đầu truy cập vào trang web.
Và đánh vào sự tham lam của mỗi người khi không thích làm mà vẫn có tiền khi chơi cờ bạc.
Còn tiền thì quy đổi rất nhanh, khiến người chơi càng thích thú và đam mê, sa lầy và đỏ đen.
Trò chơi đánh bạc trá hình.
đàng ngày càng thu hút hàng người
Hàng nghìn con bạc tham gia với số tiền lên tới nhiều tỷ đồng.
Không chỉ cập nhật mà còn đưa ra nhiều chương trình khuyến mại khiến người chơi hứng thú.
Tôi nghĩ nếu không làm chặt và ngăn chặn sẽ rất nguy hiểm.
Tội phạm tổ chức đánh bạc qua mạng đang diễn biến phức tạp.
Chúng liên tục móc nối, cấu kết để xây dựng, mở rộng mạng lưới đại lý cho người chơi bạc cá cược.
Để lôi kéo, chúng thường quảng cáo công khai hoặc dùng các ứng dụng công nghệ số.
Các trang mạng xã hội, diễn đàn, trang web nhiều người truy cập.
Và gần đây là lợi dụng xe khách để quảng cáo trá hình, lôi kéo người chơi.
Cư dân mạng cho rằng người dân cần cảnh giác với các chiêu trò quảng cáo, lôi kéo, rụ rỗ.
Và tuyệt đối không tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới mọi hình thức.
Nếu phát hiện các trang web đánh bạc, cần chủ động cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Để sớm có phương án xử lý và ngăn chặn.
Mỗi người chúng ta cần nâng cao nhận thức.
Không tham gia, không chơi thì sẽ không tiếp tay cho tội phạm đánh bạc.
Ngăn chặn được hay không tùy thuộc vào mỗi người chúng ta.
Đừng dây dưa vào cờ bạc mà tiền mất tật mang, gia đình tan hoang.
Qua vụ việc quảng cáo trên xe khách, tôi nghĩ cơ quan chức năng cần xác minh.
Làm rõ hành vi vi phạm pháp luật về quảng cáo.
Cụ thể là hành vi quảng cáo cho các hoạt động đánh bạc.
Để xem xét xử lý đối với các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật.
Việc nhiều xe khách đăng quảng cáo tiếp tay cho các trang web đánh bạc trong thời gian qua mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục.